Trận mưa lũ từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 8 đã hủy hoại hơn gần 7.000 hecta lúa nước và hoa màu của người dân huyện biên giới Ea Súp.
Sau cơn mưa lũ, người dân lại nặng nỗi lo về lương thực và sinh kế, bởi cuộc sống của họ chủ yếu phụ thuộc vào nông nghiệp.
Những cánh đồng lúa mênh mông của người dân xã Ea Rốc, huyện biên giới Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk chỉ còn hơn một tháng nữa là thu hoạch.
Tuy nhiên, công sức sau nhiều tháng lao động vất vả của người dân chỉ còn là những cánh đồng ngập nước hay những cây lúa đang kỳ phơi màu trổ bông đã bị mưa lũ làm hư hỏng hoàn toàn.
Cánh đồng này thì khoảng 120 hectare lúa là bị màu bị dạt hết rồi, nó bám màu, hiện bây giờ lúa trổ rồi lúa phơi màu tất cả thứ là bị dạt hết. Đánh giá cái tỷ lệ phần trăm mà thu hoạch thì mất trên 70% rồi, do đó cho nên cái phần còn lại mà thu hoạch thì cũng không đủ tiền để mà trả cho máy gặt. Do đó cho nên là cái cuộc sống hiện tại dân thì cũng rất còn nhiều nhiều vấn đề rất là khó khăn. Bà Dư Thị Mẫu ở thôn 9, xã Ea Rốc, huyện Ea Súp phải vay mượn khắp nơi để dựng căn nhà nhỏ, lấy chỗ che mưa che nắng cho hai mẹ con.
Thế nhưng vừa mới ở trong nhà mới được 2 tháng thì lũ ập tới. Nước lũ đã khoét sâu vào móng nhà, cuốn trôi căn bếp.
Trời lúa nhất là kinh mà lũ lên nữa là không có nhà ở nữa. Trời lũ lên một lần nữa là cuốn lên là hết, không có nhà ở nữa.
Đời sống của bà con xã Ea Rốc chủ yếu phụ thuộc vào cây lúa nước với hơn 1.000 hectare. Cơn lũ vừa qua đã làm mất trắng khoảng 80% diện tích.
Những thửa ruộng còn lại cũng bị ảnh hưởng nặng nề. Nguồn lương thực của bà con không biết trông chờ vào đâu.
Sau lũ này thì đối với cấp ủy chính quyền địa phương đang rất lo lắng.
Lo lắng là cái thứ nhất là về cái thiệt hại trực tiếp về.
Cái đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Ví dụ như lúa hiện tại bây giờ một số khu vực là đang trổ thì đã bị ngập.
Như này thì chắc chắn sẽ coi như một số sẽ mất trắng.
Thì nó ảnh hưởng trực tiếp bởi vì tại vì là đối với xã Ea Rốc là gần 100% là sản xuất nông nghiệp.
Trong thời gian lũ lụt vừa qua về thiệt hại thì đối với các ngân hàng như ngân hàng nông nghiệp, phát triển nông thôn cũng như ngân hàng chính sách.
Có khi là sẽ tổ chức khoanh nợ và tiếp tục cho chỉ đạo tạo điều kiện cho nhân dân.
Để khoanh nợ lại cái nợ đã cũ.
Đồng thời tiếp tục cho nhân dân vay vốn tiếp để ổn định lại đời sống, tiếp tục tăng gia sản xuất.
Trước những nỗi lo của người dân huyện vùng biên Ea Súp, chính quyền địa phương và các cấp các ngành cần nhanh chóng thống kê thiệt hại do mưa lũ.
Đồng thời có phương án hỗ trợ người dân về vật chất và tinh thần, đảm bảo ổn định đời sống, giúp nhân dân vượt qua khó khăn, ổn định lại sản xuất.